Long An có phương án chuẩn bị đầy đủ xe khách, xe tải, tài xế luôn thường trực để kịp thời đáp ứng yêu cầu vận chuyển của người dân cùng xe máy, xe đạp khi có yêu cầu hỗ trợ vận chuyển.
Việc vận chuyển người dân phải đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch COVID-19.
Đối tượng được phép vận chuyển theo hướng dẫn của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải và quy định của Bộ Y tế.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Phối hợp với các sở, ngành địa phương trên địa bàn nắm bắt tình hình thực tế của người dân có nhu cầu về quê để chủ động chỉ đạo.
Có phương án chuẩn bị đầy đủ xe khách, xe tải, tài xế, luôn luôn thường trực để kịp thời đáp ứng yêu cầu vận chuyển của người dân khi có nhu cầu về quê.
Kể cả trường hợp có nhu cầu về quê của người dân tăng cao thì phải đảm bảo không thiếu xe và tài xế.
Phối hợp với các sở giao thông vận tải địa phương nơi có nhu cầu về quê để đảm bảo tổ chức đưa đón trật tự, chu đáo, đảm bảo an toàn về phòng chống dịch COVID-19.
Các sở giao thông vận tải chỉ đạo thanh tra giao thông vận tải phối hợp với các cảnh sát giao thông, lực lượng chức năng, lực lượng chức năng khác trên địa bàn hỗ trợ người dân trong quá trình di chuyển.
Đảm bảo không xảy ra ùn tắc giao thông, đặc biệt khi qua các chốt kiểm dịch.
Do đây là vấn đề cấp bách, vừa phục vụ tốt cho nhu cầu đi lại của người dân, vừa tăng cường kiểm soát ra vào khu vực Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Đảm bảo trật tự và an toàn. Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các sở giao thông vận tải khẩn trương chỉ đạo để triển khai thực hiện.